Là những tổ chức khu vực có mức độ liên kết hội nhập sâu rộng và toàn diện.
ASEAN và EU tái khẳng định cam kết mạnh mẽ tăng cường quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai bên.
Chia sẻ tầm nhìn về hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Xây dựng cấu trúc khu vực dựa trên luật lệ.
ASEAN đánh giá EU là đối tác quan trọng hàng đầu, nhất là trong kinh tế và phát triển.
Và những đánh giá trên đã được đưa ra thông qua hội nghị các quan chức cao cấp ASEAN EU.
Với sự tham dự của các nước ASEAN và 26 nước thành viên EU vừa diễn ra tại Bruxelles, Bỉ.
EU hiện là đối tác thương mại lớn thứ hai của ASEAN với tổng kim ngạch hai chiều năm 2015.
Đạt 282,2 tỷ đô la, tăng 8,1% so với năm 2017, là nguồn đầu tư nước ngoài lớn nhất của ASEAN.
Với tổng FDI năm 2018 đạt 22 tỷ đô la.
Eu khẳng định ủng hộ vai trò trung tâm của ASEAN, coi ASEAN là đối tác quan trọng.
Chia sẻ nhiều lợi ích và tầm nhìn chiến lược.
Thời gian tới, các nước nhất trí đẩy mạnh hợp tác trên các lĩnh vực thuộc quan tâm chung.
Như kinh tế thương mại, đầu tư, thích ứng với các thách thức mới nổi, đặc biệt là cách mạng công nghiệp 4.
Biến đổi khí hậu, thúc đẩy kết nối giao thông, y tế, phát triển bền vững, chống khủng bố.
Tội phạm xuyên quốc gia, an ninh mạng, an ninh biển.
Các nước chúc mừng Việt Nam hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ Chủ tịch Hội đồng Bảo an trong tháng 1 năm 2020.
Đồng thời Việt Nam và EU cũng vừa chính thức ký EVFTA, khiến Việt Nam là nước đang phát triển đầu tiên.
Ở khu vực châu Á Thái Bình Dương có quan hệ thương mại tự do với EU.